Thưa quý vị, nhân dịp kỷ niệm 65 năm ngày giải phóng thủ đô.
Nhiều hoạt động văn hóa thể thao đã được đồng loạt tổ chức trên địa bàn thủ đô trong những ngày này.
Một trong những sự kiện thu hút được đông đảo khán giả là Liên hoan múa rồng lần thứ 5.
Được tổ chức tại khu vực tượng đài cảm tử cho Tổ quốc quyết sinh.
Với sự tham dự của 15 quận huyện trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Liên hoan múa rồng đã góp phần tạo nên một lễ hội văn hóa truyền thống rộn ràng, vui tươi.
Cho đông đảo quần chúng nhân dân trong nước và du khách nước ngoài.
Nhân dịp kỷ niệm 65 năm ngày giải phóng thủ đô.
Qua đó góp phần giáo dục nâng cao ý thức trân trọng.
Và giữ gìn các giá trị văn hóa quý báu của dân tộc cho thế hệ mai sau.
Liên hoan cũng là cơ hội để các nghệ nhân, thành viên của các đoàn múa rồng của Hà Nội.
Giao lưu gặp gỡ và trao đổi kinh nghiệm biểu diễn.
Nằm trong chuỗi kỷ niệm ngày giải phóng thủ đô.
Cũng trong sáng ngày hôm qua, nhiều đơn vị trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Cũng đã tổ chức các hoạt động thể thao tại phường Mai Dịch, quận Cầu Giấy.
Kết hợp với Đoàn Thanh niên Cục Truyền thông Công an Nhân dân.
Đã tổ chức ngày hội thể thao với nhiều nội dung thi đấu phong phú.
Như là kéo co, cầu lông, cờ tướng.
Qua đó nhằm rèn luyện, nâng cao sức khỏe, tăng cường mối đoàn kết giữa các đơn vị.
Nhiều tuyến đường được lắp đặt hệ thống đèn điện chiếu sáng miễn phí.
Hàng trăm hộ dân được sửa chữa thay mới công tơ, dây điện hư hỏng.
Trẻ em khuyết tật có cơ hội được tiếp cận với công nghệ thông tin.
Đó là chuỗi các hoạt động thiết thực ý nghĩa.
Được công ty điện lực Đà Nẵng tổ chức vào những tháng cuối năm.
Nhằm hướng đến tri ân khách hàng.
Nguyễn Đình Chiểu, một ngôi trường đào tạo và phục hồi chức năng.
Cho trẻ em khuyết tật sớm hòa nhập cộng đồng.
Vì không có hệ thống đèn điện chiếu sáng trong khuôn viên.
Nên vào ban đêm, nhiều học sinh thiểu năng về trí tuệ.
Đã tìm mọi cách vượt tường rào ra ngoài.
Gây khó khăn trong công tác quản lý tại đây.
Nhằm chia sẻ những khó khăn đó, Công ty Điện lực Đà Nẵng.
Đã tiến hành lắp đặt đèn điện chiếu sáng và 5 máy vi tính cho nhà trường.
Để giúp các em khuyết tật có cơ hội tiếp xúc với công nghệ.
Sự hỗ trợ giúp đỡ của công ty trách nhiệm hữu hạn.
Một thành viên Điện lực Đà Nẵng.
Như là lắp bóng đèn, rồi lắp máy vi tính.
Tạo điều kiện cho chúng tôi là yên tâm hơn trong công tác quản lý học sinh.
Cũng như là tạo cái niềm tin cho phụ huynh đã gửi gắm con em ở trong trung tâm.
Và khi mà có máy vi tính là các em tạo điều kiện cho các em.
Tiếp cận với lại công nghệ thông tin mở mang hơn.
Để giúp các em có điều kiện hòa nhập với lại cộng đồng xã hội.
Gắn liền với khu dân cư làng Vân.
Nơi sinh sống của những hộ gia đình mắc bệnh phong cùi.
Tuyến đường Trịnh Khắc Lập nhiều năm nay đã không có điện chiếu sáng.
Trở thành tụ điểm hút chích, nơi tập trung nhiều tệ nạn xã hội.
Khi chương trình thắp sáng đường quê Hẻm Kiệt khởi công.
Bà con nơi đây ai cũng đều háo hức vì vấn đề an ninh trong khu phố từ nay đã được đảm bảo.
Từ khi thành lập thì cái đường Trịnh Khắc Lập này không có điện.
Thì trước đó những cái thành phần mà tệ nạn nó rất xấu.
Cũng như điện lực.
Lên đây và khảo sát và bây giờ đã hoàn thành thì tôi thay mặt cho bà con cũng rất là chân thành cảm ơn.
Để cho bà con có một cái nguồn điện ở đây nó sáng soi và thuận lợi trong cái công việc sinh hoạt.
Thông qua chương trình này thì điện lực cũng muốn cảm ơn sự đồng hành và chia sẻ của quý khách hàng.
Và trong thời điện lực cũng sẽ tiếp tục nỗ lực.
Phấn đấu để mà nâng cao cái chất lượng cung cấp phục vụ điện cho sinh hoạt, cho chính trị xã hội, quốc phòng an ninh.
Như đời sống của người dân trên địa bàn.
Cũng trong dịp này, 15 suất quà đã được trao tận tay cho các cụ già neo đơn tại khu dân cư Làng Vân.
Bên cạnh chương trình xã hội mang tính chuyên môn của ngành điện như thắp sáng niềm tin.
Phát triển lưới điện hẻm kiệt, chỉnh trang công tơ, miễn phí lắp đặt đường dây sau công tơ.
Thì các hoạt động thiện nguyện trong chuỗi tri ân khách hàng năm 2019 của Điện lực Đà Nẵng.
Đã góp phần cải thiện đời sống của những hoàn cảnh khó khăn và đảm bảo an sinh xã hội trên địa bàn.
Tại tỉnh Bình Phước, lực lượng công an phối hợp với các đơn vị chức năng và chính quyền địa phương.
Huyện Đồng Phú và thành phố Đồng Xoài cùng với người dân đã khẩn trương khắc phục hậu quả thiệt hại.
Do lũ bất ngờ tràn về từ sáng ngày 5 tháng 10.
Được biết sau khi nước lũ rút vào tối ngày 5 tháng 10.
Nhiều hộ dân không thể dọn ngay về nhà ở do nhiều đồ đạc và thiết bị trong nhà đã bị hư hỏng.
Ngay trong sáng ngày 6 tháng 10, lực lượng công an và đoàn thanh niên huyện Đồng Phú đã nhanh chóng.
Ưu tiên giúp đỡ những hộ gia đình bị thiệt hại nặng nề để ổn định chỗ ở.
Còn tại khu vực thành phố Đồng Xoài, diễn biến ngập lụt do mưa xảy ra trên diện rộng tại khu vực suối.
Đạt. Lũ bắt đầu về từ 5 giờ sáng ngày 5 tháng 10 đến 9 giờ 30 phút cùng ngày đã gây ngập lụt tại một.
Khu vực phường Tân Đồng có nơi ngập sâu nhất là 1,6 m, ở phường Tân Thiện có nơi ngập sâu nhất là.
Theo thống kê ban đầu của Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Bình Phước.
Ước tính giá trị thiệt hại do mưa lũ gây ra là hơn 6 tỷ đồng.
Trong khi đó, sạt lở bờ sông ngày càng diễn biến phức tạp trên địa bàn Thừa Thiên Huế. Các.
Điểm sạt lở nghiêm trọng trên sông Bồ đã lấn sâu vào một số nhà dân ở thôn Hiền Sĩ, xã Phong Sơn.
Huyện Phong Điền, nhiều ngôi nhà chỉ cách khu vực sạt lở khoảng hơn 1 mét khiến người dân luôn phải sống.
Trong tình trạng lo lắng. Không riêng gì sông Bồ, hầu như dọc theo tất cả các con sông trên địa bàn.
Tỉnh Thừa Thiên Huế đều xuất hiện sạt lở. Toàn tỉnh hiện đang có hơn 40 km bờ sông bị sạt lở nặng.
Ảnh hưởng trực tiếp đến hơn 1.000 hộ dân, làm mất hơn 60 ha đất canh tác. Nguyên nhân dẫn đến.
Thực trạng này chủ yếu do thời tiết, yếu tố địa hình các con sông ngắn và dốc, bùn cát trong lòng.
Sông bị mất cân bằng do nạn khai thác cát sỏi gây ra. Hiện vẫn còn nhiều điểm sạt lở nặng bờ sông.
Vẫn chưa có các tuyến kè kiên cố, nhiều hộ dân vẫn phải sống trong cảnh thấp thỏm lo âu trước.
Diễn biến phức tạp của thời tiết, sạt lở bờ sông tiếp diễn tăng nhanh.
Tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Biên Hòa.
Tỉnh Đồng Nai đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với Nguyễn Tấn Lương sinh năm 1982 là giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn Phú Gia Lương.
Đóng tại phường Thống Nhất, thành phố Biên Hòa để điều tra về tội trốn thuế.
Công ty trách nhiệm hữu hạn Phú Gia Lương do Nguyễn Tấn Lương làm giám đốc, chuyên về lĩnh vực xây.
Dựng, tham gia nhiều dự án lớn tại Đồng Nai. Theo điều tra ban đầu, từ năm 2012 đến năm 2015.
Công ty này có dấu hiệu trốn thuế. Trước đó, Nguyễn Tấn Lương cùng với ba nghi can Ngô Đình Giang.
Nguyễn Du Kỷ, Mai Văn Căn.
Đã bị công an tp Biên Hòa khởi tố bắt tạm giam để điều tra về tội gây rối trật tự công cộng.
Theo điều tra của công an thành phố Biên Hòa, Nguyễn Tấn Lương là người gọi Giang và nhiều đối tượng.
Khác đến gây rối trật tự công cộng tại phường Hiệp Hòa, thành phố Biên Hòa, gây bức xúc trong dư luận.
Nhân dân. Như tin đã đưa, chiều ngày 12 tháng 6, hai nhóm người ăn uống tại nhà hàng Lam Viên.
Đường Đặng Văn Trơn, phường Hiệp Hòa, thành phố Biên Hòa. Trong quá trình ăn uống tại nhà hàng này.
Hai nhóm người trên đã xảy ra xô xát, sau đó hàng chục đối tượng xăm trổ đã chặn xe.
Gây rối trên đường Đặng Văn Trơn, công an Đồng Nai đã điều hàng chục cán bộ chiến sĩ đến hiện trường.
Đảm bảo an ninh trật tự, đưa một số người liên quan về trụ sở công an thành phố Biên Hòa để điều tra làm rõ.
Chiều qua, ông Hoàng Thanh Lương, quyền Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty trách nhiệm hữu hạn một.
Thành viên lâm nghiệp Đức Hòa, trú tại huyện Đắk Song, tỉnh Đắk Nông cho biết, đơn vị này vừa phối.
Hợp với lực lượng chức năng kiểm đếm khối lượng gỗ được cất giấu tại rẫy của người dân trên địa.
Bàn xã Nam Bình, huyện Đắk Song. Trước đó vào ngày 5 tháng 10, trong quá trình tuần tra.
Lực lượng quản lý bảo vệ rừng của công ty lâm nghiệp Đức Hòa đã phát hiện tại dãy của một.
Người dân xâm canh đất rừng trái phép tại tiểu khu 1119 có nhiều hộp, phách gỗ được che bạt ngụy trang.
Và có dấu hiệu gỗ bị khai thác trái phép. Qua kiểm tra, lực lượng chức năng đã xác định tổng khối lượng.
Gỗ được cất giấu là 9,5 mét khối, bao gồm 3 hộp gỗ dầu gió xẻ vuông có chiều dài 3,3 mét, bề rộng và.
Độ dày từ 50 đến 80 cm, ba phách gỗ bạch tùng có chiều dài 3,3 m, bề rộng hơn 1 m và độ dày hơn 50 cm.
Nơi cất giấu gỗ trên vườn rẫy hồ tiêu cà phê do người dân xâm canh đất rừng của công ty trách nhiệm.
Hữu hạn một thành viên lâm nghiệp Đức Hòa. Tại thời điểm phát hiện, thu giữ số gỗ trên, chủ rẫy không.
Có mặt tại địa phương.
Khoảng 8 giờ sáng hôm qua tại.
Km 62+ 100 quốc lộ 9, đoạn qua thôn Lương Lễ, xã Tân Hợp, huyện Hướng Hóa.
Tỉnh Quảng Trị đã xảy ra vụ va chạm giao thông liên hoàn giữa ba xe ô tô và một xe container khiến.
Ba người bị thương phải nhập viện. Thời điểm trên, xe ô tô 74D 00255 do tài xế Trịnh Đình Phong.
Sinh năm 1971, trú tại xã Triệu Ái, huyện Triệu Phong điều khiển theo hướng Lao Bảo Đông Hà.
Khi đến địa điểm trên thì bất ngờ tông vào đuôi xe ô tô 74A 04965 do Nguyễn Văn Tú.
Sinh năm 1979, trú tại thị trấn Khe Sanh, huyện Hướng Hóa đang lưu thông cùng chiều.
Khiến xe này tông tiếp vào đuôi xe ô tô mang biển kiểm soát 74A 09020 do bà Dương Thị Kim Uyển.
Sinh năm 1979, trú huyện Hướng Hóa điều khiển phía trước. Tiếp đó xe ô tô 74A 09020 tiếp.
Tục va chạm với xe container 43C 19836 kéo theo rơ móc 43R02309 do ông Phạm Văn Giang.
Sinh năm 1979, trú tại thành phố Đà Nẵng điều khiển. Hậu quả vụ tai nạn đã khiến.
Ba người bị thương nhập viện, 4 phương tiện bị hư hỏng nặng.
Theo báo cáo của Tổng công ty Đầu tư Phát triển Đường cao tốc Việt Nam, trong 9 tháng của năm 2000.
Đã phục vụ 34,74 triệu lượt phương tiện, vượt 14% về lưu lượng và 15% về doanh thu so với cùng kỳ năm 2022.
Qua công tác kiểm soát tải trọng 1,84 triệu lượt phương tiện lưu thông trên 4 tuyến cao tốc trên.
Đơn vị phát hiện 59.000 lượt phương tiện vi phạm tải trọng, từ chối phục vụ 48.000 phương tiện.
Cao hơn 55% cùng thời điểm năm 2018. Trong đó đã có 66 vụ tai nạn xảy ra, khiến 14 người chết.
Người bị thương trong 9 tháng qua trên những cao tốc do Tổng công ty Đầu tư Phát triển Đường.
Cao tốc Việt Nam quản lý. Tuy nhiên, số vụ va chạm giao thông lại giảm tới 12% so với cùng kỳ năm.
Thưa quý vị, câu chuyện cư dân sinh sống tại các chung cư bị cắt nước sinh hoạt đến nay thì.
Không phải là chuyện hiếm gặp, nó đã và đang diễn ra tại nhiều chung cư trên địa bàn thành phố Hà.
Chủ đầu tư tự ý cắt nước sinh hoạt của các hộ dân bởi nhiều lý do khác nhau, từ đó gây.
Ra sự bất đồng và tranh cãi, thậm chí là xung đột giữa chủ đầu tư và cư nhân. Cư dân.
Ghi nhận của phóng viên ANTV về một số trường hợp điển hình.
Từ lâu đến nay, tình trạng cư dân ở các dự án trung cư từ mức trung bình đến cao cấp tại Hà Nội bị.
Chủ đầu tư cắt nước sinh hoạt xảy ra phổ biến. Cuối năm 2018, cư dân sinh sống tại khu chung cư.
Cao cấp Artemis, số 3 Lê Trọng Tấn, quận Thanh Xuân, Hà Nội, điêu đứng trước cảnh bị cắt nước vì.
Treo băng rôn tố chủ đầu tư tại ban công căn hộ nhà mình. Tháng 3 năm 2019, chung cư Happy Star.
Tower, khu đô thị Việt Hưng, phường Giang Biên, quận Long Biên, Hà Nội bị cắt nước vì một số hộ dân không đóng phí dịch vụ.
Đầu tháng 7, tại trung cư Mon City, khu đô thị Mỹ Đình, quận Nam Từ Liêm, Hà Nội, nhiều hộ dân đã bị cắt nước do không chịu đóng phí dịch vụ.
Đầu tháng 9 vừa qua, nhiều hộ dân tại tòa chung cư Gold Seal Complex, Vạn Phúc, Hà Đông, Hà Nội bị đơn vị quản lý vận hành tòa nhà ngừng cung cấp dịch vụ.
Trong đó có dịch vụ cung cấp điện nước từ ngày 4 tháng 9 năm 2019. Nguyên nhân xảy ra sự việc là do cư dân không đồng ý đóng phí dịch vụ mà phía đơn vị quản lý đưa ra.
Và mới đây nhất, tình trạng cắt nước sinh hoạt của cư dân đã và đang diễn ra tại tòa nhà Silen Lê Đức Thọ, quận Nam Từ Liêm, Hà Nội.
Khi giữa hai bên là chủ đầu tư và ban quản trị tòa nhà chưa thống nhất được đơn vị quản lý vận hành tòa nhà.
Từ những trường hợp trên có thể thấy phần lớn nguyên nhân chính để xảy ra sự việc.
Là do cư dân chậm đóng tiền phí dịch vụ hoặc cố tình không đóng vì họ cho rằng số tiền đó là không hợp lý và chưa rõ ràng.
Và cũng có không ít trường hợp việc ngừng cung cấp dịch vụ đối với cư dân khi chủ đầu tư và cư dân chưa thực hiện đúng với hợp đồng mua bán.
Việc cắt dịch vụ trên khiến nhiều cư dân tại các trung cư phản đối, tạo nên làn sóng căng thẳng gây mất an ninh trật tự công cộng.
Chính vì vậy, sự việc cần được sớm giải quyết theo đúng quy định của pháp luật.
Vâng, tình trạng chủ đầu tư ngừng cung cấp dịch vụ đối với các cư dân tại các tòa nhà chung cư không phải là mới.
Và nó cũng sẽ không cũ nếu như cư dân và chủ đầu tư chưa hiểu và thống nhất với nhau để có tiếng nói chung trong các điều khoản.
Và để hiểu rõ hơn về các vấn đề liên quan đến tính pháp lý trong câu chuyện này, mời quý vị tiếp tục theo dõi phóng sự sau đây.
Nói về sự việc gần nhất xảy ra tại chung cư CT3 tòa Silen, chủ đầu tư cắt nước của cư dân cũng xuất phát từ việc cư dân chưa đóng phí dịch vụ.
Tự ý đứng ra thu tiền phí dịch vụ, tức là cái phí quản lý vận hành đấy, 4.000 của cư dân, và chuyển vào cái quỹ riêng của ban quản trị và quỹ riêng của một số thành viên trong ban quản trị.
Thì cái điều này là chúng tôi cho rằng nó trái với quy định pháp luật về quản lý sử dụng nhà chung cư.
Bởi vì là đấy là cái hành vi chiếm giữ trái phép tài sản của chúng tôi.
Bởi vì cái phí dịch vụ quản lý vận hành có phải được nộp về đơn vị quản lý vận hành để chi trả.
Cho những cái hoạt động quản lý vận hành nhà chung cư.
Tuy nhiên, đại diện ban quản trị tòa nhà cho rằng.
Chủ đầu tư không phải là đơn vị quản lý vận hành ở tòa nhà theo quy định của pháp luật.
Và cư dân chỉ đóng phí quản lý vận hành cho đơn vị được ký hợp đồng với ban quản trị theo đúng quy định của pháp luật.
Nếu chủ đầu tư là đơn vị quản lý vận hành hợp pháp ở tòa nhà thì toàn thể cư dân chúng tôi sẽ tự nguyện đóng ngay tiền toàn bộ phí dịch vụ.
Và tiền trông giữ phương tiện cho chủ đầu.
Tư theo quy định của pháp luật.
Trong trường hợp này, luật sư đưa ra ý kiến. Chủ đầu tư lấy lý do là đang tranh chấp để cắt điện nước của chủ sở hữu căn hộ thì đó là hành vi vi phạm của chủ đầu tư. Và trong trường hợp này thì là nếu cái việc cắt điện nước của chủ đầu tư gây cái thiệt hại cho chủ sở hữu căn hộ thì chủ đầu tư phải bồi thường thiệt hại theo quy định của pháp luật. Trong

Tiến hành việc cắt điện nước.

Luật sư cho biết, nếu các.

Nước đứng ra để giải quyết cái tranh chấp giữa chủ đầu tư và khách hàng. Và cái việc mà giải quyết như vậy thì sẽ đảm bảo quy định pháp luật.
trường hợp giữa chủ đầu tư hay ban quản lý thu phí dịch vụ không theo thỏa thuận
Quyền lợi các bên sẽ không được đảm bảo. Căn cứ quy định điểm D điều 39 thông.
Tư số 02 2016 tt bxd về quyền và nghĩa vụ của chủ sở hữu nhà chung cư phải có trách nhiệm đóng đầy đủ.
Đúng thời hạn kinh phí quản lý vận hành nhà trung cư.
Kinh phí và các chi phí khác theo quy định của pháp luật.
Hoặc theo thỏa thuận với nhà cung cấp dịch vụ.
Trong đó bao gồm tiền sử dụng nước hàng tháng.
Ngược lại, nếu chủ sở hữu căn hộ trung cư không thực hiện việc đóng tiền phí sử dụng nước hàng tháng.
Thì đơn vị quản lý vận hành nhà trung cư được tạm ngừng cung cấp các dịch vụ.
Được căn cứ theo quy định tại điểm D khoản 1 điều 6 của phụ lục số.
Thông tư 02 2016 tt bxd, mẫu hợp đồng dịch vụ quản lý vận hành nhà trung cư.
Ban hành kèm theo quy chế.
Ngoài tính chất pháp lý, luật sư cho rằng.
Vấn đề mâu thuẫn trung cư hiện nay một phần có nguồn gốc sâu xa từ yếu tố văn hóa.
Muốn giải quyết tận gốc những mâu thuẫn lợi ích trong tranh chấp trung cư.
Bên cạnh hệ thống pháp luật, cần xây dựng văn hóa chung cư, hành xử văn minh trong xử lý tranh chấp. Quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình An ninh ngày mới phát sóng vào.
Đồng nhân dân tp Hcm đã tổ chức kỳ họp bất thường để thông qua các tờ trình của Ủy ban nhân dân thành phố, trong đó đã tiến hành bỏ phiếu bầu bổ sung chức danh ủy viên Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh. Kết quả, ông Hà Phước Thắng, Chánh Văn phòng Ủy ban nhân dân thành phố và ông Đặng Minh Đạt.
Chánh thanh tra thành phố đã trúng cử làm Ủy viên Ủy ban Nhân dân Tp hcm.
Hôm 30 tháng 8, ông Hà Phước Thắng được bổ nhiệm làm Chánh văn phòng Ủy ban Nhân dân Tp Hcm.
Thay ông Võ Văn Hoan, người được bầu làm Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân Tp Hcm từ tháng 5 năm 2000.
Ông Hà Phước Thắng bắt đầu công tác từ cuối năm 1994 trên cương vị bí thư đoàn phường 3 quận 3.
Trải qua nhiều chức danh công tác.
Đến tháng 6 năm 2014, ông là trưởng ban quản lý đầu tư và xây dựng khu đô thị mới Nam thành phố.
ông là đại biểu hội đồng nhân dân tp hcm nhiệm kỳ hai nghìn mười một hai nghìn mười sáu
Ông Đặng Minh Đạt được bổ nhiệm giữ chức Chánh thanh tra tp Hcm hôm 30 tháng 9.
Ông Đạt từng làm phó bí thư thường trực quận ủy quận 1.
phó chủ nhiệm ủy ban kiểm tra thành ủy nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm
tại đại hội ban chấp hành đảng bộ tp hcm khóa mười nhiệm kỳ hai nghìn mười năm hai nghìn hai mươi
Ông Đạt được bầu làm thành ủy viên.
Trong năm học 2019-2020, hoạt động giáo dục ngoài giờ lên lớp cho học sinh.
Tại thành phố Hồ Chí Minh được bố trí thực hiện trong khung chương trình chính khóa.
Với thời lượng là 2 tiết mỗi tháng.
Thể hiện cụ thể trong kế hoạch giáo dục và phân công người phụ trách.
Trong năm học 2019-2020, Sở Giáo dục và Đào tạo tp hcm yêu cầu các trường.
Tổ chức các hoạt động tập thể, hoạt động giáo dục ngoài giờ lên lớp.
hoạt động ngoại khóa cho học sinh cần chuyển ngay
Chuyển mạnh sang hướng hoạt động trải nghiệm và trải nghiệm sáng tạo.
Phù hợp chuẩn kỹ năng kiến thức theo chương trình giáo dục hiện hành.
Có tiếp cận chương trình giáo dục phổ thông mới.
Tuy nhiên, thực tế triển khai ở các trường vẫn đang gặp nhiều khó khăn.
Với trường có ít học sinh thì loay hoay về kinh phí do nguồn thu hạn chế.
Trong khi hoạt động trải nghiệm cần nhiều chi phí cho học sinh di chuyển.
Mời diễn giả, thuê đạo cụ.
Riêng với trường có số lượng học sinh đông.
Hoạt động phải tính đến việc làm thế nào để đạt hiệu quả cho tất cả học sinh.
Khi nhu cầu học tập của các em rất khác nhau.
Vì vậy, để mở rộng hình thức học tập này.
Cũng như tăng cường hiệu quả giáo dục cho học sinh.
Các trường cần chủ động vừa làm vừa rút kinh nghiệm.
Tận dụng thêm nguồn lực xã hội hóa.
Tránh tình trạng làm cho có gây thiệt thòi cho học sinh.
Thành phố Hồ Chí Minh vừa quyết định nâng cấp gần 500 tỷ đồng.
Đầu tư gần 500 tỷ đồng để nâng cấp rốn ngập đường Nguyễn Hữu Cảnh, quận Bình Thạnh.
Người dân đang tỏ ra lo lắng vì những nhà nền thấp hẻm vào khu dân cư.
Sẽ trở thành điểm trũng gây ngập úng.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Ban quản lý dự án đầu tư xây dựng các công trình giao thông tp hcm.
Vừa công bố thông tin khởi công công trình sửa chữa đường Nguyễn Hữu Cảnh.
Với chiều dài toàn tuyến gần 3,2 km.
Mặt đường sẽ được nâng cao từ 50 cm đến 1,2 m, tổng kinh phí là 472,9 tỷ đồng, trong đó chi phí xây dựng là 371 tỷ đồng.
Thời gian thi công dự kiến kéo dài khoảng 14 tháng.
Theo người dân, những con hẻm trên đường Nguyễn Hữu Cảnh.
Đang thấp hơn mặt đường khoảng 30 cm.
Mỗi khi trời mưa lớn, nước dồn động gây ngập, nước tràn vào nhà.
Khi mặt đường được nâng lên thêm 1,2 m.
Nhà họ sẽ thành hầm, ngập đường sẽ được giải quyết.
Song nhà dân thì chịu trận.
Cái tình trạng mà cứ mà đánh sơn tinh thủy tinh vậy là đánh hoài luôn.
Cũng không bao giờ hết.
Đường Kinh Dương Vương đã bị rồi.
Những cái nhà người ta mà nâng cái đường cao nhà là thành cái hầm mà.
Phương án mà cứ nâng như vậy hoài là không xử lý được.
Bao nhiêu năm mà Sài Gòn mình cứ nâng như vậy hoài đâu xử lý được đâu.
Nên là tại sao không được mà cứ làm hoài.
Nghĩa là xài máy bơm hoặc là mình cải thiện cái lòng cống.
Còn nâng đường là biện pháp bất khả thi.
Nếu mà nâng đường thì nhà phải ngập rồi đó.
ngập như vậy là người ta khái giả người ta có tiền thì người ta sửa lên
Còn mình không có tiền thì mình phải ở chịu ngập chứ thì là làm sao giờ.
Nóc nhà nó ngập.
Nếu mà con nâng lên được cái nóc nhà đụng cũng không thể.
Được, đúng không? Phải ở vậy thôi.
Đường Nguyễn Hữu Cảnh là điểm trũng rốn ngập của thành phố Hồ Chí Minh nhiều năm qua.
Hiện siêu máy bơm đang được lắp đặt tại đây để chống ngập cho một phần của đường.
Bước đầu có hiệu quả.
Công tác chống ngập là điều mà tp hcm cần phải làm.
Song những lo ngại của người dân là có cơ sở.
Hy vọng rằng chính quyền thành phố có phương án với vấn đề này.
Với những người bình thường thì việc tập luyện võ thuật là cả một quá trình gian nan.
Nhưng với người khuyết tật thì điều đó còn khó khăn hơn gấp bội.
Tuy nhiên, vượt lên sự thiệt thòi vì những khiếm khuyết của cơ thể.
Hoàn cảnh khó khăn so với những bạn bè đồng trang lứa.
Câu lạc bộ võ thuật dành cho người khuyết tật và trẻ mồ côi.
Tại thành phố Hồ Chí Minh đã ra đời như một sự khẳng định ý chí quyết tâm.
Của những võ sinh đặc biệt này.
Tuần hai buổi, các võ sinh là trẻ mồ côi và khuyết tật từ các trường học.
Cơ sở giáo dục khắp Sài Gòn, thậm chí từ Bình Dương, Đồng Nai.
Lại về đây luyện tập đánh võ đi quyền.
Nhìn những giọt mồ hôi, những bước di chuyển khó nhọc.
Mới thấy ý chí quyết tâm của những võ sinh đặc biệt này.
Học võ để rèn luyện sức khỏe, để tự bảo vệ được bản thân.
Nhưng trên hết, đó chính là luyện nghị lực sống bằng tinh thần thượng võ.
Con thấy là khi sinh hoạt trong câu lạc bộ của dành cho người khuyết tật này.
Đã giúp cho tụi con là những người khuyết tật, trẻ mồ côi.
Có thêm một cái sân chơi để giao lưu, học hỏi, trao đổi kinh nghiệm với nhau.
Để tạo có thêm sức khỏe để có thể giúp ích cho được bản thân của mình.
Sự ra đời của câu lạc bộ võ thuật dành cho người khuyết tật và trẻ mồ côi.
Xuất phát từ ý tưởng của võ sư Phạm Đình Phong.
Viện trưởng Viện Võ học Việt Nam cùng với nhiều vị võ sư.
Nổi tiếng của võ học Việt Nam.
Mục đích của chúng tôi là thứ nhất là để tập luyện những cái võ tự vệ.
Để cho mọi người khuyết tật người ta phòng thân.
Rồi người ta đi không may người ta bị vấp té ngã rồi bị trúng đòn.
Bị đánh, bị lỡ, người ta không thấy đường, vân vân.
Thì sẽ coi như là khắc phục lại những cái vấn đề đó.
Cái thứ hai nữa là chúng tôi dạy cho họ về vấn đề tự xoa bóp.
Tự chỉnh nắn, tự điều chữa những cái bệnh tật mà họ khiếm khuyết trong cơ thể họ.
Và nâng họ từ những cái người không được lành lặn như vậy.
Thì họ sẽ có sức khỏe tốt hơn, họ sẽ điều trị được những cái bệnh tật của họ.
Và họ có cái sớm hòa nhập với cộng đồng.
Ngoài ý nghĩa trên, câu lạc bộ võ thuật dành cho người khuyết tật và trẻ mồ côi này.
Cũng là một trong rất nhiều hoạt động mang ý nghĩa lớn lao hơn.
Mà Viện Võ học Việt Nam đã và đang hướng tới.
Đó chính là truyền tới mỗi con người đất Việt, không phân biệt tuổi tác.
Hoàn cảnh sống, tính nhân văn, tinh thần thượng võ của dân tộc.
Truyền thụ để lưu giữ, phát huy, bảo vệ lâu bền tinh hoa của nền võ học Việt Nam.